Mặc dù đã bị cấm tuyệt đối nhưng tình trạng các lái xe sử dụng rượu bia, chất kích thích vẫn tiếp diễn.
Thậm chí, từ khi ra quân kiểm tra thí điểm trong một tuần nay, lực lượng liên ngành tỉnh Lào Cai đã phát hiện hàng loạt trường hợp tài xế có biểu hiện nghi vấn cũng như dương tính với ma túy.
Cụ thể, qua kiểm tra bến xe khách Lào Cai và tuyến quốc lộ 4D từ thành phố Lào Cai đi khu du lịch Sapa, lực lượng chức năng phát hiện tổng cộng 7 trường hợp tài xế phương tiện xe khách, xe đầu kéo.
Trong đó 4 trường hợp dương tính với ma túy, 3 trường hợp có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Sau khi phát hiện các trường hợp dương tính với ma túy, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tiến hành lập biên bản và xử lý theo quy định.
Theo đó, các tài xế dương tính với ma túy sẽ bị đình chỉ lái xe, tước giấy phép lái xe thời hạn 2 năm và tạm giữ phương tiện 7 ngày.
Còn các trường hợp có biểu hiện nghi vấn sẽ đưa vào danh sách nghi ngờ để tiếp tục có biện pháp quản lý.
Hiện việc kiểm tra vẫn đang được tiến hành thí điểm tại một số tuyến đường trọng điểm, sau đó sẽ mở rộng ra địa bàn toàn tỉnh Lào Cai.